Một bộ phận học sinh, sinh viên, nhà giáo biểu hiện lệch chuẩn về đạo đức, lối sống văn hóa, hành vi ứng xử trên bình diện xã hội và môi trường học đường.
Những vụ bạo lực học đường thì vẫn liên tiếp xảy ra trong thời gian vừa qua đã cho thấy thực trạng văn hóa học đường cần phải được coi trọng và xây dựng hơn nữa.
Tại Hà Nội, ngày 9 tháng 8 vừa qua, trên mạng xã hội lan truyền video dài hơn 1 phút ghi lại cảnh một học sinh nữ mặc áo đồng phục bị hai nữ sinh khác đánh liên tiếp vào mặt và đầu.
Em này quỳ gối và chắp tay xin tha nhưng tiếp tục bị đánh.
Tại Hà Tĩnh, công an huyện Hương Sơn đang vào cuộc làm rõ vụ một nữ sinh bị bạn lột hết quần áo kéo ra đường hành hung.
Tháng 5 vừa qua, tại tỉnh Bắc Kạn, một nữ sinh trường trung học cơ sở thị trấn Bỏng Lũng, huyện Chợ Đồn bị nhóm bạn học cùng trường đánh hội đồng dẫn đến chấn thương sọ não.
Theo số liệu được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra gần đây nhất, trong một năm học, toàn quốc xảy ra gần 1.600 vụ học sinh đánh nhau.
Tức là khoảng 5 vụ một ngày. Cứ khoảng trên 5.200 học sinh thì có một vụ đánh nhau, cứ 9 trường thì có một trường có học sinh đánh nhau.
Thưa quý vị, những vụ bạo lực học đường vẫn liên tiếp xảy ra trong thời gian qua đã cho thấy một phần nguyên nhân xuất phát từ thực tế.
Đó là còn một bộ phận học sinh, sinh viên, nhà giáo biểu hiện lệch chuẩn về đạo đức, lối sống, văn hóa, hành vi ứng xử trên bình diện xã hội và môi trường học đường.
Vâng, tại một số địa phương, công tác xây dựng văn hóa học đường.
Chưa được các cấp các ngành quan tâm đúng mực và thường xuyên, việc thực hiện còn mang tính hình thức và chưa đi vào chiều sâu.
Sự phối hợp giữa nhà trường, gia đình, xã hội và các tổ chức đoàn thể trong trường học vẫn còn thiếu chặt chẽ.
Và xung quanh trong câu chuyện này thì giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Phú, Tổng thư ký Hội Khoa học Tâm lý Giáo dục Việt Nam.
Đã dành cho chúng tôi một cuộc trao đổi ngay sau đây. Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, xin cảm ơn giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Phú đã nhận lời tham gia chương trình.
Vâng, thưa ông là sau các vụ bạo hành học đường xảy ra vừa qua.
Thì theo ông thì cái văn hóa, xây dựng văn hóa tại học đường cần phải được chú trọng như thế nào để có thể đẩy lùi được cái vấn bạo lực học đường ạ?
Xây dựng văn hóa học đường nó có nhiều nội dung, nhưng mà cái quan trọng nhất tức là cái quan hệ đối xử giữa người với người.
Làm nào phải có văn hóa, phải thân thiện, phải tôn trọng con người, phải lễ phép.
Kính trên nhường dưới, tôn trọng thầy.
Rồi thì là hòa đồng với lại các bạn.
Chứ không thể là dùng bạo lực được, không thể là trên cái văn hóa học đường nó có nhiều lắm.
Nhưng mà trong đó là cái nếp sống, cái lối sống, cái nền nếp, cái gọi cái đạo đức đức của con người là phải hết sức chú trọng.
Đấy, cái ý là cái mà hiện nay giới trẻ, cái ý nội dung về đạo đức của con người.
Làm thế nào để với đúng.
Đấy là một con người có văn hóa, lịch thiệp, tế nhị, nhân ái, cái khó, không đơn giản được mà phải rèn luyện.
Phải tự rèn luyện, mà rèn luyện đấy là rèn luyện cả trong, trước hết là trong gia đình.
Gia đình thì bố mẹ là phải dạy con, chứ bố mẹ mà lại là cũng thượng cẳng chân hạ cẳng tay.
Thì quát nạt rồi mắng chửi nhau thì con nó nghe theo.
Thưa ông, vừa qua thì tại nhiều địa phương đã xảy ra tình trạng học sinh bạo lực học đường.
Rất là nghiêm trọng. Qua những vụ việc này thì theo ông là phải chăng trong công tác giáo dục?
Các tiết học đạo đức đã được đạt hiệu quả hay chưa.
Và học sinh đã thực sự là yêu thích cái tiết đại học này chưa ạ?
Vâng, có thể nói tức là nếu nói một lời khẳng định thì là thực ra chưa hiệu quả.
Tôi có thể nói thế bởi vì vụ việc cứ xảy ra liên tiếp, nói chung có thể nói là chất lượng thấp.
Chất lượng thấp mà học sinh nó coi thường cái chuyện đó. Cái này là có lẽ là phải có một cái cách nào đó.
Trước hết là này, cái thầy cô giáo dạy về đạo đức công dân là phải có một cái đầu tư cải tiến về phương pháp truyền đạt.
Thế nào cho nó thu hút được con trẻ.
Chứ còn bây giờ nói giờ giới trẻ nếu cứ gọi là giảng giải về mặt đạo đức, nó nghe.
Nông nghe.
phải có những các cái phương mắc truyền đạt
Biện pháp nào đấy nó hay hơn, nó hấp dẫn hơn.
Bằng các cái trò chơi, bằng các cái cuộc vận động, bằng các cái hoạt động trải nghiệm để đi đến những các cái giá trị về mặt đạo đức.
Chứ còn ở các cái buổi trên lớp rồi theo chương trình ấy thì nói chung tôi thấy nhiều người phàn nàn cái đó chưa tốt.
Vâng, thưa ông là trước cái thực trạng như vậy thì theo ông đâu là cái giải pháp hiệu quả?
Từ phía gia đình, nhà trường, xã hội.
Để có thể ngăn ngừa và đẩy lùi cái tình trạng này ạ?
Và để mà ngăn ngừa và phòng ngừa cái bạo lực học đường thì trước hết là này.
Tôi vẫn thiên về gia đình là đầu tiên.
Gia đình phải chăm lo giáo dục con trẻ về cái đạo đức con người.
Cái đối nhân xử thế, cái lễ nghi.
Thứ hai tức là nhà trường.
Nhà trường thì phải có cái đổi mới.
Phương pháp dạy các.
Các cháu, nhất là về vấn đề về cái đạo đức lễ nghi.
Cái thuần phong mỹ tục.
Nhà trường.
Và các cháu nếu có vi phạm thì phải làm đến nơi đến chốn.
Và không được né tránh.
Bây giờ nhiều trường sợ bệnh thành tích mà.
Vừa rồi tôi nghiên cứu cái bệnh thành tích giáo dục, tôi thấy rồi.
Nhiều trường giấu.
Bởi vì là nói ra thì trường mình mất điểm.
Đấy, cho nên là không được.
Thì như vậy là.
Là không sợ.
Phải cương quyết xử lý.
Và thứ ba là đấy là gia đình, đấy là nhà trường.
Xã hội phải nghiêm về kỷ cương xã hội.
Nếu xã hội không nghiêm về kỷ cương xã hội.
Thì đừng nói đến.
Nghiêm kỷ cương trong nhà trường.
Và đừng nói gì đến việc giáo dục.
Nề nếp kỷ cương cho học sinh, cho con em.
Phải làm nghiêm.
Bởi vì nó ra ngoài xã hội, nó nhìn thấy các vụ việc.
Mà lại xử lý không nghiêm.
Thì nó thấy rằng à, nói thế thôi.
Chả có tác dụng gì.
Và nó sẽ làm theo cái nó.
Nó muốn bất chấp pháp luật.
Thì tôi thấy là.
Nhà trường, gia đình và xã hội.
Kỷ cương phải giữ nghiêm.
Và không xử lý các vụ.
Vi phạm kỷ luật là không có vùng cấm.
Rõ ràng là để giải quyết.
Dứt điểm tình trạng này.
Thì rất cần sự vào cuộc đồng bộ của cả phía gia đình.
Nhà trường và xã hội.
Một lần nữa xin cảm ơn.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Phú.
Đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.
vâng cảm ơn